Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng đã yêu cầu tiếp tục tập trung mọi nguồn lực.
Tranh thủ từng phút từng giờ bằng mọi biện pháp tận dụng tối đa thời gian vàng các ngày giãn cách xã hội.
Để thực hiện xét nghiệm nhằm phát hiện, bóc tách kịp thời các trường hợp F khỏi cộng đồng.
Để thực hiện cách ly, điều trị theo quy định của Bộ Y tế.
Quận Hoàng Mai thì hiện vẫn đang được coi là một trong những điểm nóng về dịch Covid-19 của thủ đô Hà Nội.
Đặc biệt khi xuất hiện ổ dịch mới tại trung cư HH4C Linh Đàm và phường Giáp Bát.
Trên địa bàn quận còn có các khu cách ly tập trung, cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Một bệnh viện giã chiến sẽ được đưa vào hoạt động vào đầu tháng 9 tới đây.
Và đây là những địa điểm có nguy cơ lây nhiễm cao, yêu cầu nghiêm ngặt về an ninh và phòng chống dịch.
Điều này đặt ra cho lực lượng công an ở đây những thách thức không hề nhỏ để làm sao giữ vững an ninh trật tự.
Tại các địa điểm này và khóa chặt các khu vực có nguy cơ cao.
Dập tắt các điểm dịch, đồng thời đảm bảo an toàn phòng chống dịch cho cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Những bữa cơm vội tại chốt trực như thế này đã dần quen với các chiến sĩ công an ở đây.
Bởi từ khi dịch Covid-19 bùng phát, không quản ngày đêm, lực lượng công an đã triển khai tích cực phòng chống dịch bệnh.
Bên cạnh việc duy trì công tác đảm bảo an ninh trật tự thường xuyên.
Còn bố trí các tổ xác minh truy vết, các đội lực lượng tuần tra.
Ứng trực tại các chốt kiểm soát và các khu vực liên quan đến bệnh nhân covid mười chín trên địa bàn.
Công việc của những chiến sĩ công an này không chỉ vất vả thêm gấp bội.
Mà còn đối mặt với nhiều nguy cơ từ dịch bệnh.
Các cái phương tiện, quần áo các thứ mà khi đi chốt về là đều phải đảm bảo là sạch sẽ và diệt khuẩn để đảm bảo không để cho lây lan đến gia đình. Thế còn những trường hợp là nghi hoặc là tiếp xúc gần thì công an phường sẽ bố trí.
Để cho anh em là sẽ cách ly tại đơn vị, không về nhà.
Cũng như là không cho những người không có nhiệm vụ được vào khu cách ly.
Và không để những trường hợp công dân cách ly F1 tại đây được phép ra ngoài.
Cũng như hướng dẫn cho người dân đến gửi quà tiếp tế để đảm bảo an toàn phòng chống dịch hiệu quả nhất.
với mục tiêu giữ vững bên trong
Với mục tiêu giữ vững bên trong.
Bảo vệ bên ngoài, tại các địa điểm cửa ngõ, địa bàn giáp danh, công an quận Hoàng Mai cũng triển khai.
Các chốt kiểm soát người và phương tiện để ngăn chặn không cho dịch bệnh xâm nhập vào địa bàn.
Nhất là ở đây có liên quan tới nhiều bãi tập kết và vận chuyển hàng hóa. Hàng ngày anh em kiểm soát 300 đến 400 lượt xe phương tiện đi lại. Quá trình tiếp xúc nhắc nhở người tham gia giao thông và những người được kiểm soát.
Đứng giãn cách cự ly đúng khoảng cách để đảm bảo không lây nhiễm. Dự kiến đầu tháng 9 tới, Bệnh viện Dã chiến hồi sức tích cực điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
và nguy kịch với quy mô 500 giường được xây dựng trên địa bàn sẽ đưa vào hoạt động.
Công an quận Hoàng Mai đã chủ động xây dựng kế hoạch đến các phường, đội, tổ công tác.
Để đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh tại đây. Chúng tôi tiếp tục tăng cường lực lượng ở các cái vùng trọng điểm, đặc biệt là khi mà Hoàng Mai.
Chúng tôi được giao thêm trọng trách của thành phố, đó là có một cái bệnh viện dã chiến.
Tại phường Yên Sở, rồi là một cơ sở điều trị bệnh nhân có triệu chứng nhẹ và không triệu chứng.
Tại phường Hoàng Văn Thụ.
Ngoài ra thì chúng tôi tiếp tục nhận thêm nhiệm vụ là hai tòa nhà A5 và A6.
Của khu Pháp Vân Tứ Hiệp để mà cách ly những người liên quan đến F1 ở đây.
Thì chính vì vậy mà cái công tác phòng dịch thì đòi hỏi là cái yêu cầu phải cao hơn.
Và đương nhiên là cái trách nhiệm của chúng tôi cũng sẽ phải nặng nề.
Hơn rất là nhiều. Dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Công việc của những chiến sĩ vừa giữ vững an ninh, vừa đảm bảo an toàn phòng dịch này.
Sẽ còn vất vả và không kém phần hiểm nguy.
Nhưng lực lượng công an ở đây vẫn quyết tâm cao, huy động sức mạnh toàn dân.
Để đảm bảo an ninh tại các địa điểm phòng chống dịch và giữ vững bình yên tại các vùng xanh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp đã tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Thanh Sơn và Trương Văn Nguyên cùng chú tệ xã Thanh Mỹ, huyện Tháp 10.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày 26 tháng 8, nhận được tin báo của người dân tại ấp Lợi An, xã Thanh Mỹ.
Có nhóm thanh niên đang tụ tập ăn nhậu vi phạm quy định trong thời gian giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16.
Tổ công tác phòng chống dịch xã Thanh Mỹ đến kiểm tra bắt quả tăng hai đối tượng.
Là Nguyễn Thanh Sơn và Trương Văn Nguyên.
Các đối tượng này đã bỏ chạy.
Lúc này thì Sơn và Nguyên đã lao vào đấm đá đồng chí Mai Văn Diệp, đội trưởng đội dân phòng ấp Lợi An.
Liên quan đến vụ việc này, công an xã Thanh Mỹ đã xác minh lập hồ sơ đề nghị xử phạt vi phạm hành chính.
Bốn đối tượng khác với số tiền 60 triệu đồng về hành vi không thực hiện các quyết định áp dụng.
Biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Thưa quý vị, đại dịch Covid-19 vẫn còn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Trên địa bàn thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Thế nhưng trong thời điểm khó khăn này.
Khi mà cả thành phố đang đồng lòng chung tay cùng nhau phòng chống dịch bệnh.
Thì vẫn có những cá nhân vì thiếu hiểu biết hoặc vì ích kỷ mà ngang nhiên không chấp hành.
Các quy định phòng chống dịch, thậm chí là chống đối, tấn công mạnh lực lượng chức năng.
Khi được nhắc nhở và yêu cầu.
Đây là hình ảnh tại chốt phong tỏa dịch bệnh COVID-19 đặt ở hẻm xóm xéo.
Tổ dân phố Hải Phước, phường Vĩnh Thọ, thành phố Nha Trang vào tối ngày 3 tháng 8.
Chỉ vì bị cán bộ trực chốt nhắc nhở.
Không được đi ra ngoài hẻm.
Đối tượng này đã hai lần xô đổ rào chắn, đi ra khỏi khu vực phong tỏa.
Rồi dùng dao đuổi đánh cán bộ trực chốt.
Mới đây nhất, vào chiều 23 tháng 8.
Tại trước cửa một ngôi nhà ở phường Phước Long.
Tổ truy vết dịch covid mười chín trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đưa người bị f đi cách ly điều trị.
Đã bị một đối tượng là người nhà của F cầm dựa chửi bới, đe dọa và tấn công.
Trong thời gian qua, trước tình hình dịch bệnh Covid diễn biến phức tạp.
Thành phố Nha Trang đã triển khai đồng loạt các kế hoạch.
Biện pháp thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch.
Song hành với các biện pháp trên của toàn thành phố.
Thì tình trạng chống người thi hành công vụ cũng gia tăng đột biến.
Nhiều đối tượng đã manh động, đã dùng hung khí nguy hiểm tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 7 năm 2021 đến nay.
Công an thành phố Nha Trang đã thụ lý 6 vụ việc có dấu hiệu chống người thi hành công vụ.
Đa số các vụ việc này thường là các hành vi không chấp hành các quy định về giãn cách xã hội.
Thông chốt, vượt rào, trốn khỏi khu cách ly, không chấp hành các quyết định đưa đi cách ly y tế tập trung.
Đặc biệt, nhiều đối tượng đã thể hiện rõ thái độ coi thường pháp luật.
Bộc lộ tính chất nguy hiểm, côn đồ và ngày càng manh động, gây lo lắng, phẫn nộ trong quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng không nhỏ tới công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại địa phương.
Trước tình hình này, ngoài việc tăng cường thêm quân số bảo đảm an ninh trật tự tại các chốt phong tỏa.
Các chốt kiểm soát dịch bệnh. Công an thành phố Nha Trang còn tăng cường cán bộ chiến sĩ đảm bảo an toàn.
Cho các tổ truy vết dịch tễ lấy mẫu xét nghiệm tại cộng đồng. Đồng thời sẽ xử lý nghiêm các hành vi.
Chống người thi hành công vụ đối với cán bộ làm công tác phòng dịch. Quan điểm của cơ quan điều tra là sẽ phối hợp với các cơ quan tiến hành tố tụng điều tra, làm rõ và xử lý thật nghiêm các vụ chống người thi hành công vụ để đảm bảo tính răn đe, giáo dục và phòng ngừa chung.
Về phương hướng trong thời gian tới thì song song với các biện pháp điều tra xử lý thật nghiêm, đơn vị sẽ tham mưu cho lãnh đạo chính quyền địa phương.
Cơ sở để đẩy mạnh công tác tuyên truyền để mọi người dân nắm hiểu rõ và chấp hành nghiêm các quy định.
Của pháp luật trong công tác phòng chống dịch.
Hiện nay, thành phố Nha Trang đang triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở mức cao nhất.
Một số phường, xã đang có nguy cơ lây nhiễm cao đã bắt đầu thực hiện biện pháp cách ly y tế.
Ngoài sự quyết tâm, cố gắng của chính quyền và các lực lượng chức năng.
Thì ý thức chấp hành của người dân cũng sẽ góp phần đẩy nhanh hiệu quả phòng chống dịch bệnh. Xin chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Tại khu vực thôn Nam Ma 1, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai đã

Tục vận chuyển về Lào Cai. Do đó vào dạng sáng ngày 27 tháng 8, hai đối tượng cho ma túy vào một ba lô, giấu vào xe mô tô của Châu Thị Cha, rồi cùng nhau di chuyển theo hướng lên xã Pha Long, huyện Mường Khương.
Trang A Cú điều khiển xe mô tô khác đi trước cách xe của Châu Thị Cha khoảng 500 mét làm nhiệm vụ cảnh giới.
Tuy nhiên khi chúng di chuyển đến khu vực thôn Nama 1, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Đã bị lực lượng trinh sát phát hiện, khống chế, bắt giữ cùng với toàn bộ tăng vật.